Đại học Pennsylvania của Mỹ đang thử nghiệm một loại kẹo cao su có thể hoạt động như chiếc lưới để bẫy các phần tử virus SARS-CoV-2.
Nghiên cứu cho thấy loại kẹo này có khả năng hạn chế số lượng virus trong nước bọt và giảm lây truyền khi người nhiễm bệnh nói chuyện, thở hoặc ho.
Kẹo chứa các bản sao của protein ACE2 được tìm thấy trên bề mặt tế bào, được virus sử dụng để đột nhập vào tế bào và lây nhiễm.
Trong các ống nghiệm có mẫu nước bọt và tăm bông của những người bệnh, các phân tử virus tự gắn vào ACE2 trong kẹo cao su.
Kết quả ghi nhận tải lượng virus SARS-CoV-2 trong các mẫu thử đã giảm hơn 95%.
Các nhà khoa học cho biết kẹo cao su có cảm giác mùi vị giống như các loài thông thường.
Có thể bảo quản trong nhiều năm ở nhiệt độ bình thường.
Việc nhai kẹo không làm hỏng các phân tử protein ACE2.
Kẹo cao su vẫn chưa có thể sẵn để sử dụng phổ biến, nhưng phát minh trên là một bước đầy hứa hẹn trong việc hạn chế lây lan ở những người nhiễm COVID-19.
Nhóm tác giả cho biết việc sử dụng kẹo cao su có thể giảm lượng virus trong nước bọt sẽ phổ biến thêm lợi ích cho việc tiêm chủng và các biện pháp y tế công cộng như đeo khẩu trang hay giãn cách.
Nếu thử nghiệm thành công, loại kẹo đặc biệt sẽ hữu ích ở những quốc gia chưa có đủ vaccine COVID-19.
Tất nhiên, điều tốt nhất mọi người có thể làm hiện tại để bảo vệ chính mình và những người khác là tiêm chủng đầy đủ.
Theo các nhà nghiên cứu, việc sử dụng kẹo cao su để giảm lượng virus trong nước bọt sẽ làm tăng thêm lợi ích của vaccine và loại kẹo này đặc biệt hữu ích ở những quốc gia chưa có nguồn vaccine có sẵn và giá rẻ.
Trước đó, hãng Sputnik ngày 16 tháng 8 dẫn nguồn từ Bộ.
Quốc phòng Nga hé lộ rằng cơ quan này đang phát triển một loại thuốc kháng virus mới dưới dạng kẹo cao su để chữa COVID-19.
Viện Nghiên cứu Trung ương số 48 của Bộ Quốc phòng bắt đầu nghiên cứu phát triển một loại thuốc kháng virus dưới dạng kẹo cao su chống lại SARS-CoV-2.
Việc kết hợp giữa hình thức dễ dùng với đặc tính y tế của thuốc sẽ có hiệu quả tích cực chống lại bệnh lây lan.
Bên cạnh đó, viện nghiên cứu trên còn phát triển một loại vaccine chống COVID-19 dưới dạng kẹo xốp.
Sau khi hoàn tất thử nghiệm, vaccine này sẽ đưa vào các liệu pháp chữa bệnh khác nhau và dùng bổ sung thêm bên cạnh việc sử dụng các thuốc hiện nay.
Dựa trên kết quả nghiên cứu mới, các nhà khoa học cũng tin rằng khả năng bảo vệ cơ thể chống lại COVID-19 của vaccine sử dụng công nghệ mRNA có thể tồn tại lâu hơn sau khi tiêm liều thứ ba.
Các nhà nghiên cứu đã đo mức độ phản ứng của vaccine trước và sau khi tiêm mũi nhắc lại ở 33 người trưởng thành khỏe mạnh, sau khi họ tiêm liều thứ hai khoảng 9 tháng trước.
Trước khi tiêm liều thứ ba, kháng thể của họ đã giảm khoảng 10 lần so với khi vừa tiêm liều thứ hai.
Khoảng từ 6 đến 10 ngày sau khi tiêm liều thứ ba, lượng kháng thể của họ đã tăng lên 25 lần và gấp 5 lần sau khi tiêm đủ hai liều.
Ở những tình nguyện viên từng mắc COVID-19 trước khi được tiêm chủng, lượng kháng thể sau khi tiêm mũi thứ ba cao hơn 50 lần so với thời điểm sau khi nhiễm bệnh.
Bởi vì mức kháng thể này rất mạnh nên mũi tiêm tăng cường có thể bảo vệ chúng ta trong thời gian dài so với hai liều vaccine thông thường.
Hiện nhiều quốc gia trên thế giới đang đẩy mạnh chương trình tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường sau khi một bộ phận người dân đã hoàn tất việc tiêm hai mũi vaccine từ trước đó.
Mặc dù các nhà khoa học đã phát triển một số công cụ để kiểm soát dịch bệnh, song vaccine vẫn là một trong những vũ khí hiệu quả nhất để đối phó với COVID-19.
Tuy nhiên, vaccine không phải lúc nào cũng phải tiêm vào bắp tay. Một số loại vaccine COVID-19 sử dụng qua đường mũi và đang được phát triển.
thành phố hồ chí minh xin thí điểm
Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng 12.
Ủy ban nhân dân tp hcm trình thủ tướng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng 12.
Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ tháng 12 năm 2021, mở rộng dần phạm vi trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện đón khách quốc tế đến thành phố theo các chương trình du lịch trọn gói, thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố từ các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ theo các chương trình du lịch trọn gói tại thành phố Hồ Chí Minh, hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine ngừa covid mười chín, có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế.
Và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình, thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn.
Quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở du lịch.
Theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia, các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam.
Đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều điều kiện cần thiết khác để đón khách du lịch quốc tế.
Như tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine của tp hcm cao, hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị vật tư y tế.
Và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch của cả nước, đón hơn 8,6 triệu khách quốc tế trong năm 2019.
Chiếm gần 50 lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn 1 là từ tháng 12 năm 2021 thí điểm.
Đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói, khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ, thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến.
Sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh và có thể bổ sung một số địa phương khác.
Nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Trước đó, tại hội nghị liên kết du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bến Tre trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch COVID-19.
Một trong những giải pháp để kích hoạt hoạt động du lịch liên tuyến giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre.
Được lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm đề xuất là kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế trở lại khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Chuẩn bị ngay từ bây giờ lộ trình mở cửa đón khách quốc tế khi tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát.
Hiện nay, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận cho một số tỉnh thành mở cửa đón khách quốc tế.
Để đảm bảo các tiêu chí thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa trình Thủ tướng Chính phủ hướng dẫn tạm thời thí điểm đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Cụ thể, với du khách đăng ký tour trên 7 ngày, sau khi được xét nghiệm âm tính trong ngày thứ bảy.
Có thể kéo dài hành trình du lịch sang địa phương khác được phép đón khách nhưng vẫn phải theo tour chọn gói khép kín.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có đề xuất xin triển khai sớm đón khách du lịch quốc tế.
Sau khi kiểm soát tình hình dịch bệnh và người dân được tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao, bà Phan Thị Thắng nói.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu. Sở Du lịch thành phố.
Đã xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm 2022.
Sở Du lịch nhận định thành phố Hồ Chí Minh dù đang gặp nhiều khó khăn.
Song công tác phòng chống dịch ở thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực.
Trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngày càng cao.
Tính đến ngày 15 tháng 10 năm 2021, thành phố đã thực hiện tiêm tổng cộng được 12 539.422 liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó đã tiêm được 7 108 111 mũi.
Và 5 431 311 mũi hai, đạt tỷ lệ mũi một là 98,6 và mũi hai là bảy mươi năm.